Nhằm tiếp tục triển khai đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, đa dạng hóa, đa phương hóa của Đại hội 12 của Đảng.
Thực hiện các thỏa thuận cấp cao Việt Nam Hoa Kỳ, nhận lời mời của Ngoại trưởng John Kerry.
Đồng chí Đinh Thế Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Ban Chấp hành Trung ương bắt đầu thăm Hoa Kỳ.
Từ ngày 24 đến ngày 30 tháng 10 năm 2015.
Ngày 25 tháng 10 tại thủ đô Washington, đồng chí Đinh Thế Huynh đã có cuộc hội đàm với Ngoại trưởng John Kerry.
Đồng chí Đinh Thế Huynh cảm ơn lời mời và sự đón tiếp nồng nhiệt và trọng thị mà Ngoại trưởng John Kerry và chính phủ Hoa Kỳ dành cho đoàn.
Thường trực Ban Bí thư Đinh Thế Huynh đề nghị hai nước tiếp tục đẩy mạnh hợp tác toàn diện vì phát triển.
Trong đó nhấn mạnh việc tăng cường trao đổi, tiếp xúc cấp cao và các cấp kể cả theo kênh Đảng.
Mở rộng các cơ chế tham vấn giữa hai nước về các vấn đề cùng quan tâm, củng cố và phát huy hiệu quả các cơ chế hợp tác đã có.
Đẩy mạnh hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư làm nền tảng và động lực cho quan hệ song phương.
Đồng chí Đinh Thế Huynh khẳng định Việt Nam coi trọng và đang chuẩn bị các bước sẵn sàng cho việc phê chuẩn Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Cũng như thực hiện nghiêm túc các cam kết liên quan, đồng thời đề nghị phía Hoa Kỳ thúc đẩy sớm phê chuẩn hiệp định này.
Ngoại trưởng Hoa Kỳ cũng bày tỏ vui mừng trước sự phát triển tích cực của quan hệ song phương Hoa Kỳ Việt Nam trong thời gian qua.
Nhất là sau các chuyến thăm lịch sử của hai nhà lãnh đạo cao nhất của hai nước.
Ngoại trưởng John Kerry nhấn mạnh tiếp tục coi trọng vị trí và vai trò của Việt Nam, coi Việt Nam là đối tác quan trọng trong khu vực.
Cam kết tăng cường quan hệ và nỗ lực thúc đẩy triển khai các cam kết với Việt Nam trong các lĩnh vực ưu tiên.
Theo tinh thần tuyên bố chung về quan hệ đối tác toàn diện giữa hai nước năm 2013 và tuyên bố tầm nhìn chung Việt Nam Hoa Kỳ năm hai nghìn.